Bản Chế Tạo là địa phương xa xôi và khó khăn nhất của tỉnh Yên Bái, với dân số 100% là người Mông.
Nằm trọn trong khu bảo tồn loài và sinh cảnh chế tạo, huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Có tổng diện tích tự nhiên trên 23.000 ha, trong đó có 16.000 ha rừng.
Với gần 3.000 dân sống rải rác ở bảy bản.
Trong những năm qua, hạt kiểm lâm huyện và chính quyền xã đã có nhiều biện pháp cụ thể.
Để bảo vệ diện tích rừng tại các thôn bản, nhờ đó mà nơi đây đã trở thành điểm sáng.
Trong công tác bảo vệ phòng chống cháy rừng trong nhiều năm trở lại đây.
Đã thành thông lệ, tổ quản lý bảo vệ rừng của bản Chế Tạo đi kiểm tra.
Bảo vệ hơn 2 hectare rừng nguyên sinh được giao khoán, kịp thời phát hiện các trường hợp vi phạm.
Người dân nơi đây luôn có ý thức bảo vệ rừng nên nhiều năm trở lại đây.
Bản không để xảy ra vụ cháy rừng nào, ngược lại còn được khai thác nhiều sản phẩm phụ từ rừng.
Và trồng thêm cây thảo quả.
Được nhà nước trả tiền bảo vệ rừng hàng năm.
Cả bản cũng có thêm nguồn thu, nhờ đó cả bản ai cũng có ý thức bảo vệ.
Hiện giờ bản cũng xây dựng hương ước bảo vệ rừng rồi.
Mọi hành vi xâm phạm rừng đều bị cấm.
Hàng tháng cùng kiểm lâm địa bàn đi tuần tra nên rừng được bảo vệ rất tốt.
Giữ được rừng là giữ được nhà cho mình.
Xã Chế Tạo có trên 16 hectare rừng.
Trong đó gần 14 ha nằm trong khu bảo tồn loài sinh vật cảnh của huyện Mù Cang Chải.
Vì vậy, việc bảo vệ tốt diện tích rừng.
Luôn được địa phương.

qua đây là một trong những nhiệm vụ hàng đầu trong mùa khô hành
Nhờ vậy từ nhiều năm nay trên địa bàn xã Chế Tạo không có trường hợp nào vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng.
Không có vụ cháy rừng nào xảy ra.
Người dân trong xã đều nhận thức được việc bảo vệ rừng là bảo vệ nguồn sinh kế chính, bảo vệ môi trường sống.
Những cánh rừng xanh mướt đã khẳng định chủ trương của nhà nước về bảo vệ rừng ngày càng phát huy hiệu quả, hướng đến vùng đặc biệt khó khăn.